Trong 2 ngày, mùng 1 và mùng 4 tháng 4, đoàn công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp tới thăm và làm việc với các cơ quan của thành phố Nevers, thủ phủ của tỉnh Nièvre, nhằm thúc đẩy hợp tác trên những lĩnh vực có thế mạnh.
Là một trong những thành phố phát triển rất năng động ở Pháp, thành phố Nevers có thế mạnh trong phát triển công nghiệp chế tạo, năng lượng tái tạo, chuyển đổi số, y tế, thực phẩm, môi trường.
Với mong muốn thúc đẩy hợp tác nhiều mặt với các địa phương của Việt Nam, chính quyền thành phố Nevers và Phòng Thương mại và Công nghiệp tỉnh Nièvre đã tổ chức cuộc tọa đàm để trao đổi cơ hội hợp tác giữa hai bên.
Chúng tôi có nhiều tiềm năng để có thể hợp tác với Việt Nam, vì trên thực tế, vùng Niger có cán cân thương mại tích cực và có nhiều công ty hoạt động trên phạm vi quốc tế. Tôi thấy hai bên có triển vọng hợp tác rất lớn.
Vấn đề môi trường là một điều rất đáng quan tâm hiện nay.
Đây cũng là lý do vì sao mà chúng tôi liên tục nghiên cứu các sản phẩm thân thiện với môi trường. Nos produits, autour de produits recyclables.
Các sản phẩm của chúng tôi được sản xuất từ sợi nhựa carbon, được nghiên cứu kỹ lưỡng để có những tác động ít nhất tới môi trường.
Chúng tôi rất mong muốn được đồng hành cùng với Việt Nam trong quá trình sản xuất và bảo vệ môi trường.
Thị trưởng thành phố Nevers cho rằng hai bên có nhiều lĩnh vực cùng quan tâm và có thế mạnh như kinh tế, y tế, giáo dục đại học và du lịch.
Mong muốn hợp tác giữa thành phố Nevers và.
Các địa phương của Việt Nam sẽ là một điểm sáng trong mối quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước.